Mặc dù đã tới ngày trở lại trường học tập sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài.
Tuy nhiên, nhiều học sinh trên địa bàn tỉnh Yên Bái vẫn chưa tới lớp học.
Đặc biệt là học sinh ở các khối lớp mầm non, tiểu học và trung học cơ sở tại những huyện vùng cao.
Chính vì thế, các cấp ủy chính quyền ở các xã cùng với đội ngũ giáo viên nhà trường.
Đã nhanh chóng vào cuộc để vận động các học sinh ra lớp.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Lang Thíp có 712 em học sinh.
96 các em học sinh là đồng bào dân tộc thiểu số, điều kiện kinh tế gia đình khó khăn.
Cùng với nhiều phong tục nên sau Tết nhiều học sinh chưa ra lớp học.
Vùng đặc biệt khó khăn có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống thì sau dịp Tết thì các cháu học sinh thì do các gia đình tổ chức các buổi lễ Tết nhiều nên là số các em là cũng ra muộn còn tương đối nhiều. Thế vì vậy thì ngay sau khi bước vào buổi học đầu tiên thì nhà trường cũng đã thành lập tất cả các tổ, các đoàn đi đến từng nhà để vận động các em ra lớp để cho đảm bảo. Nhà trường đã thành lập 7 tổ đoàn, phối hợp với chính quyền địa phương đi đến từng nhà.
Trước hết, thăm hỏi các gia đình, sau đó vận động học sinh ra lớp nhằm đảm bảo chất lượng học tập của các em.
Khi được chính quyền địa phương và các thầy cô giáo trong nhà trường đến vận động các cháu ra lớp.
Gia đình mình cũng đồng ý cho các cháu đi học.
Khi các cháu ở bán chú, mình và gia đình cũng yên tâm vào sự chăm sóc, nuôi dưỡng của các thầy cô.
Với đặc thù là trường ở vùng đặc biệt khó khăn với nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Đường xá đi lại cách trở khó khăn, nhiều em học sinh cách xa trường đến 30 km đường rừng.
Và vào mỗi dịp Tết, các gia đình thường tổ chức nhiều nghi lễ.
Nên các em học sinh ra lớp muộn tương đối nhiều.
Theo kế hoạch, đến hết tháng Giêng âm lịch thì cơ bản tỷ lệ chuyên cần của giáo dục vùng cao Yên Bái.
đạt gần chín mươi sáu